Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị có liên quan điều tra làm rõ việc phát hiện một người đàn ông tử vong ở tư thế treo cổ trong nhà riêng.
Trước đó khoảng 20 h ngày 24 tháng 10, người nhà kiểm tra thì phát hiện ông Trần Thanh Sang sinh năm 1981 tử vong trong căn nhà số 276 đường Thống Nhất, phường 16, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận thông tin, công an phường đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Các đơn vị nghiệp vụ, công an quận Gò Vấp cũng đã có mặt để lấy lời khai những người liên quan, đồng thời nhân viên y tế để xác minh xem nạn nhân có yếu tố dịch tễ hay không.
hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định